Thời gian qua trên địa bàn huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã xảy ra một số vụ trộm cắp dây cáp điện thắp sáng công cộng.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, lực lượng công an huyện Rồng Riềng đã vào cuộc điều tra.
Và nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng gây ra vụ án trộm dây điện để đem lại cuộc sống bình yên trên địa bàn.
Đây là hiện trường vụ cắt trộm dây điện vào tối ngày 20 tháng 8 năm 2023 trên tuyến lộ 963 thuộc ấp Hòa An B, xã Ngọc Hòa, huyện Giồng Riềng.
Theo người dân địa phương, chỉ qua một đêm, kẻ gian cắt hàng chục mét dây điện dùng để thắp sáng, gây bất tiện cho mọi người đi đường vào ban đêm.
Công an huyện Rồng Riềng đã huy động lực lượng, chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã khẩn trương thẩm tra xác minh.
Thu thập chứng cứ và mở rộng diện điều tra, tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng tìm ra thủ phạm gây án.
Xác định đây là băng nhóm tội phạm có biểu hiện là hoạt động là liên huyện, liên tỉnh bằng các biện pháp nghiệp vụ.

Đối tượng khai nhận bản thân không có nghề nghiệp và thường xuyên tụ tập đêm khuya để sử dụng ma túy.
Khi không có tiền tiêu xài thì nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Sau đó cả nhóm bàn bạc lợi dụng những đoạn đường vắng nhà dân vào đêm khuya ít người qua lại, cùng nhau thực hiện hành vi cắt dây điện.
Trước khi đi trộm, các đối tượng còn trang bị công cụ để gây án và hung khí, sẵn sàng chống trả khi bị phát hiện.
Với thủ đoạn nêu trên, nhóm đối tượng này đã thực hiện trót lọt hàng chục vụ trộm cắp dây điện ở hầu khắp các xã trên địa bàn huyện Rồng Riềng.
Số dây điện trộm được, nhóm đối tượng này mang về đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Về phía lực lượng công an thì phải tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý các cái địa bàn và đối tượng, đặc biệt là các địa bàn vắng dân cư.
Có khả năng là các đối tượng nó thường xuyên nó theo dõi để nó trộm cắp tài sản để có cái biện.
Phòng ngừa mà chủ yếu là tăng cường cái công tác tuần tra, kể cả là tuần tra thường phục và mật phục để chủ động phát hiện để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này. Trong thời gian tới, lực lượng công an huyện Giồng Riềng tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát huy hiệu quả các mô hình phòng chống tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên.